không như hai năm trước ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín

tại các siêu thị nhà sách cửa hàng kinh doanh đồ dùng học tập

Thuốc bảo vệ thực vật. Qua khảo sát cho thấy nhu cầu sử dụng các loại mặt hàng này đã bắt đầu tăng cao nên nhiều chủ cửa hàng đã nhập về dự trữ tại kho với số lượng lớn. Chủ yếu là bán lẻ cho dân, hàng hóa chủ yếu là đi qua các cái cửa hàng của đại lý cấp 1. Còn bán cho dân thì chủ yếu là mấy anh kỹ sư đi kỹ thuật vườn rồi tư vấn cho bà con, bà con sẽ mua thế. Để bình ổn.
thì lượng khách hàng tới với nhà sách và siêu thị để mua sắm sách giáo khoa
cũng như là đồ dùng học tập chuẩn bị cho năm học mới đã chính thức được khởi động

mà chị thảo không quên mua cho con khi ngày khai giảng sắp đến
em thấy mẫu mã hà việt nam rất là đa dạng phong phú giá cả phải trăng

em thấy em sẽ thường xuyên dùng hàng việt nam hơn

em thấy nó khá là hợp lý không thanh lịch quá nhiều so với các loại bút sáp khác
Theo ghi nhận của phóng viên, điểm nổi bật trên thị trường đồ dùng học tập năm nay.
Vẫn là sự lên ngôi của các nhãn hàng trong nước.
Các sản phẩm như là bút bi, màu sáp, vở viết, bàn học, đèn học, mẫu mã đẹp.
Chất lượng, giá cả hợp lý đã thu hút được sự quan tâm của khách hàng.
Chuẩn bị vào năm học mới thì chúng tôi, hiệu sách chúng tôi đã chuẩn bị rất nhiều đồ.
Ví dụ như là sáp màu, phấn, đồ dùng học tập, eke, vở, bút sách.
Để chuẩn bị phục vụ cho các bạn vào năm học mới.
Năm nay thì mẫu mã sẽ rất là đa dạng, phong phú.
Và giá cả thì không có nhiều biến động so với thị trường năm ngoái.
Tại các hệ thống nhà sách, siêu thị trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hiện có khuyến mại hấp dẫn từ 10 đến 20%.